Người nuôi cá lóc trên cánh đồng Tháp 10 thuộc địa bàn tỉnh Long An đang đứng ngồi không yên.
Khi mà cá lóc thương phẩm đến thời điểm xuất bán thì đang giảm mạnh.
Thương lái thu mua cầm chừng đang khiến cho nhiều người nuôi phải đối mặt với nguy cơ thua lỗ nặng.
Hơn một tuần trở lại đây, giá cá lóc thương phẩm tại các ao nuôi trên địa bàn huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đang lao dốc.
Từ mức giá khoảng 45 đồng một kg giảm xuống còn khoảng 30 đồng một kg, thấp hơn giá thành sản xuất khoảng 2 đồng một kg.
Giá cá lóc giảm mạnh, thương lái thì thu mua cầm chừng.
Người nuôi sẽ thua lỗ nặng vì tăng thêm chi phí thức ăn do thời gian nuôi kéo dài.
Nuôi tới 200.000 con mà cái tỷ lệ này thì chắc cũng không có lời.
Cái giá cả thì chỉ có 32.000 trở xuống.
Thức ăn đầu vô cái nào cũng cao nhưng mà đầu ra thì nó rất là thấp.
Cho nên cũng nhờ các chức năng hỗ trợ thêm được để cho bà con nông dân có đầu ra hơi cao tí xíu.
Để cho nó có cái lợi nhuận.
Nghề nuôi cá lóc ở khu vực Đồng Tháp Mười đã giúp cho khá nhiều người dân thoát nghèo.
Vượt lên trở thành hộ khá và giàu.
Tuy nhiên, khoảng một năm trở lại đây, tình trạng người dân đào ao nuôi cá lóc.
Bất chấp khuyến cáo của ngành chức năng, cộng với việc bà con chuyển các ao ươm cá tra.
Giống kém hiệu quả sang nuôi cá lóc thương phẩm đã đẩy sản lượng tăng cao.
Dẫn đến tình trạng cung vượt cầu, làm cho giá cá lóc giảm mạnh.